Với 3 điểm 10 tuyệt đối cho 3 môn thi toán, lý, hóa, nữ thủ khoa khối A Nguyễn Thị Phương Liên đã khiến nhiều người cảm phục.
Bên cạnh đó, Phương Liên còn đạt điểm gần tuyệt đối môn tiếng Anh.
Theo nữ thủ khoa, ai cũng có thể làm tốt được điều này nếu có được mục tiêu và phương pháp đúng đắn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nguyễn Thị Phương Liên, cựu học sinh lớp 12A trường Trung học phổ thông Đồng Quan, Phú Xuyên, Hà Nội.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017 vừa qua, Liên đã trở thành một trong những thí sinh có điểm thi cao nhất cả nước với 3 điểm 10 ở các môn toán, lý, hóa.
Ngoài việc giành được điểm tuyệt đối ở các môn học khối A truyền thống, Phương Liên còn đạt 9,4 cho môn tiếng Anh.
Chia sẻ về bí quyết để có thể vừa giỏi các môn tự nhiên, vừa học tốt môn tiếng Anh, Phương Liên cho biết.
Những bạn mà theo khối A như em ấy ạ.
Thì em khuyên là đừng bỏ bê môn tiếng Anh.

Nếu mà mình bỏ bê thì lên đại học thì mình sẽ rất là vất vả.
Để mà theo kịp các bạn đã, chứ chưa nói là để mà mình phát triển thêm.
Nên là em nghĩ là dù là mình không dành nhiều thời gian cho nó.
Nhưng mà mình cũng nên dành những cái quan tâm đến nó và học những cái gì cần thiết hơn cả.
Em nghĩ đấy là cái phần về phát âm cũng như là phần về các kỹ năng như là.
Đọc và kỹ năng nghe. Ngữ pháp thì nên chỉ cần nắm chắc những kiến thức cơ bản.
Trên thực tế, so với các nước trong khu vực.
Trình độ ngoại ngữ, đặc biệt là môn tiếng Anh của học sinh và sinh viên Việt Nam vẫn còn khá hạn chế.
Nhiều em còn cho rằng muốn học ngoại ngữ tốt và nhanh chóng thì phải có năng khiếu.
Đôi khi học nhiều cũng không mang lại kết quả tốt.
Lời khẳng định đó còn rõ ràng hơn nếu nó đến từ những người.
Đã không thành công với chương trình học tiếng Anh tại trường.
Hoặc đã kinh qua nhiều lần lỡ dở tại các trung tâm Anh ngữ.
Theo các chuyên gia thì điều này hoàn toàn không có cơ sở.
Theo tôi thì có rất nhiều người học khối A và họ nghĩ rằng họ không được có khả năng học tiếng Anh.
Nhưng mà thực tế đã chứng minh rằng cái vấn đề học tiếng Anh ấy là quan trọng nhất.
Một trong những yếu đầu tiên là về vấn đề về mục đích, thứ hai là phương pháp và thứ ba là môi trường.
Thì có rất nhiều người, người ta bởi vì người ta không có mục đích học tiếng Anh rõ ràng.
Chứ đơn thuần họ nghĩ học tiếng Anh là chỉ là vì lấy là bằng cấp.
Họ chỉ đơn thuần họ nghĩ là gì, là chỉ để xin việc.
Và thứ hai là họ thiếu cái gọi là cái phương pháp học một cách là hiệu quả và bài bản.
Và số 3 là gì? Họ thiếu một cái môi trường.
Vì có rất nhiều cái dẫn chứng có thể nói rằng gì, có rất nhiều người học khối A.
Thậm chí là học tiếng Nga rồi nhưng họ vẫn nói tiếng Anh là rất là giỏi.
Nhu cầu học tiếng Anh ở Việt Nam hiện nay không chỉ đến từ đòi hỏi của các cuộc thi năng lực.
Hay chuẩn hóa mà còn là đòi hỏi của quá trình toàn cầu hóa.
Bên cạnh nỗ lực từ phía nhà trường, mỗi bạn học sinh, sinh viên cũng nên chủ động nhận biết tầm quan trọng của tiếng Anh.
Từ đó đề ra phương án học tập và sự hỗ trợ cần thiết từ giáo viên và gia đình.
Việt Nam có thể đuổi kịp các nước trong khu vực để sẵn sàng hội nhập hay không?
Câu trả lời phụ thuộc vào chính nỗ lực của mỗi cá nhân, người Việt trẻ ngày hôm nay.